các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tình trạng âm u, mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù tiếp tục diễn ra tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Đặc biệt là ở các tỉnh Trung Du cũng như là đồng bằng của Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến trong khoảng từ 20 đến 23 độ.
Riêng khu vực ở phía Tây Bắc Bộ, tình trạng nhiều mây kèm theo sương mù chỉ diễn ra vào thời điểm sáng sớm.
Ban ngày mây giảm và có nắng nên nhiệt độ cao hơn, phổ biến trong khoảng từ 21 đến 24 độ.
Riêng khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và cả Sơn La.
Nhiệt độ còn có thể tăng lên mức 27 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế chưa có nhiều thay đổi.
Mưa chỉ diễn ra ở diện vài nơi, sương mù xuất hiện vào sáng sớm nhưng mà đến trưa thì sương sẽ tan dần.
Giúp cho nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tăng lên mức từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có thời tiết tương đối mát mẻ.
Với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ và mưa chỉ diễn ra ở diện giải rác.
Từ đêm nay sang đến ngày mai, thời tiết tại đây sẽ chuyển xấu hơn.
Khi mà khối không khí áp cao cận nhiệt đới lấn về phía tây sẽ khiến cho những nhiễu động trong đới gió đông.
Từ biển thổi vào đất liền, gây mưa rào và rông rải rác.
Tuy nhiên mưa chủ yếu ở khu vực ven biển với lượng không lớn.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày và đêm nay chưa có nhiều thay đổi.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ sẽ nhích dần lên ngưỡng từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ nằm ở rìa phía bắc của rãnh thấp có trục.
Đến 7 độ vị Bắc, khiến cho trời khá là nhiều mây.
Miền Tây của Nam Bộ nhiều lúc còn xuất hiện cả mưa rào và có rông.
Tuy nhiên mưa chỉ xảy ra dưới 1 phần 3 khu vực, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, thời tiết khô ráo hơn, mưa rào và rông chỉ xảy ra thoáng qua.
Ở một vài nơi, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc chủ yếu.
Ở mức cấp 4, cấp 5, thời tiết phổ biến có mưa ở một vài nơi.
Riêng khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp phía Nam.
Nên thời tiết xấu, có mưa rông ở nhiều nơi, đề phòng khả năng có lốc xoáy.
Gió giật mạnh và gây trở ngại cho các hoạt động lưu thông của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.